Trong lúc cả nước kỷ niệm Ngày Nhà giáo Việt Nam, chúng ta càng xót xa về câu chuyện cả gia đình một thầy giáo ở thành phố Nha Trang bị nước cuốn tử vong trong vụ mưa lũ sạt lở đất hôm 18 tháng 11 vừa qua.
Tính đến 17 giờ ngày hôm nay tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa, vụ sạt lở đất đã làm 18 người chết, 29 người bị thương và hiện vẫn còn một người đang mất tích.
Trước diễn biến phức tạp của mưa bão, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa chỉ đạo Ủy ban nhân dân thành phố Nha Trang tập trung lực lượng, phương tiện để tìm kiếm số nạn nhân vẫn đang mất tích, hỗ trợ nhu yếu phẩm, đảm bảo không để một người dân nào thiếu đói.
Đồng thời các địa phương trong tỉnh tổ chức bố trí lực lượng chốt chặn, không cho nhân dân qua lại tại các đoạn đường ngập lụt, các cầu tràn, ngầm và các vùng sạt lở nguy hiểm.
Kịp thời tổ chức sơ tán dân tại các khu vực trũng, ngập lụt khi cần thiết.
Đồng thời phối hợp với các đơn vị thi công trên địa bàn tổ chức kiểm tra, rà soát các công trình đang thi công, có biện pháp bảo vệ an toàn.
Các đơn vị quản lý các hồ chứa nước thủy lợi, thủy điện đang tổ chức trực 24 trên 24 giờ, kiểm tra các hồ chứa nước, chủ động điều tiết nước hồ, đảm bảo an toàn cho công trình và khu vực hạ du, vận hành theo đúng quy trình vận hành hồ chứa đã được phê duyệt.